Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát bị bắt. Quá trình điều tra cho thấy, trong khoảng thời gian từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2022.
Thông qua Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Trương Mỹ Lan đã huy động tiền gửi tiết kiệm của người dân.
Và rút ruột hơn 1.066.000 tỷ đồng để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hành vi phạm tội của bà Lan cùng đồng phạm là nguyên nhân căn bản.
Cốt yếu dẫn đến việc tổng dư nợ không có khả năng thu hồi của SCB lên tới gần 677.000 tỷ đồng.
Vốn chủ sở hữu âm hơn 443.000 tỷ đồng.
Sau khi ngân hàng SCB được hợp nhất từ ba ngân hàng.
Trương Mỹ Lan đã thu mua, thâu tóm cổ phần tương đương hơn 91% vốn điều lệ để chi phối ngân hàng SCB.
Tuy nhiên, số cổ phần này, Chủ tịch Vạn Thịnh Phát nhờ 27 pháp nhân trong và ngoài nước.
Cùng các cá nhân đứng tên giúp.
Trương Mỹ Lan không ra mặt mà chỉ trực tiếp đứng tên sở hữu gần 5% vốn điều lệ.
Dù không trực tiếp giữ chức vụ tại ban quản trị, ban điều hành SCB.
Song với việc sở hữu tới 91% vốn điều lệ.
Trương Mỹ Lan tuyển chọn đưa các cá nhân thân tín vào những vị trí chủ chốt của ngân hàng.
Thông qua những người này, bà Lan chi phối mọi hoạt động của ngân hàng SCB.
Về cả nhân sự, hoạt động tín dụng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã sử dụng SCB.
Như một công cụ tài chính, huy động tiền gửi và vốn từ các nguồn khác.
Sau đó, chỉ đạo rút tiền bằng cách tạo lập khách hàng, hồ sơ vay vốn khống.
Thuê người đứng tên tài sản, các khoản vay khống để phục vụ cho mục đích cá nhân.
Trợ thủ đắc lực giúp sức cho hành vi phạm tội của bà Trương Mỹ Lan là các công ty thẩm định giá.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát chỉ đạo lãnh đạo SCB liên hệ với các công ty thẩm định giá.
Để thông đồng nâng giá tài sản lên nhiều lần nhằm hợp thức thủ tục vay vốn.
Bằng thủ đoạn này, ngân hàng SCB đã cho vay 2.527 khoản vay liên quan đến Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Với tổng số tiền 1.066.608 tỷ đồng.
Điển hình là dự án Mũi Đèn Đỏ bị nâng khống giá trị lên tới 27 lần giá trị thực.

Tỷ đồng là số tiền Trương Mỹ Lan đã hối lộ Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước.
Để bao che, bưng bít cho những sai phạm của Vạn Thịnh Phát và Trương Mỹ Lan trong quá trình thanh tra kiểm tra ngân hàng.

Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ.
đề cố mười năm cựu cán bộ ngân hàng nhà nước ba cựu cán bộ thanh tra chính phủ một cựu cán bộ kiểm toán nhà nước với hành vi tương tự
Cán bộ thanh tra chính phủ, một cựu cán bộ kiểm toán nhà nước với hành vi tương tự.
Theo cáo trạng truy tố của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Bị cáo Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát bị truy tố về 3 tội.
Tham ô tài sản, đưa hối lộ và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Cùng vụ án, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao còn truy tố 85 bị can.
Trong đó, 15 người là cựu cán bộ Ngân hàng Nhà nước, 3 cựu cán bộ Thanh tra Chính phủ, 1 cựu cán bộ Kiểm toán Nhà nước.
Có trên 200 luật sư tham gia bào chữa cho các bị cáo và bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp cho các bên liên quan.
Hơn 2.400 cá nhân liên quan được hội đồng xét xử triệu tập.
Tấn tài liệu bao gồm khoảng 1 triệu bút lục, 2.500 tập tài liệu là lượng hồ sơ phục vụ cho vụ án này.
Phiên tòa diễn ra từ ngày 5 tháng 3, dự kiến kéo dài đến ngày 29 tháng 4 năm 2024.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Thúy, chú tại tỉnh Đồng Nai, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ.
Tiến hành khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Thúy được bố mẹ tặng cho một thửa đất ở xã Sông Ray, huyện Cẩm Mỹ.
Và được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng thửa đất trên.
Sau đó Thúy đã chuyển nhượng cho một người dân tại huyện Cẩm Mỹ để thế chấp ngân hàng vay 350 triệu đồng.
Sau đó Thúy đã lên mạng xã hội đặt một giấy chứng nhận quyền sử dụng thửa đất trên.
Với giá 5 triệu đồng của một đối tượng chưa rõ lai lịch, rồi đi thế chấp vay 60 triệu đồng của một người dân trên địa bàn.
Người cho vay tiền phát hiện là sổ giả nên báo cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Thúy đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Lợi dụng.
Đi lại của người dân, nhất là việc về quê sau thời gian sinh sống học tập tại nước ngoài. Không ít đối tượng đã lập các tài khoản Facebook để bán vé máy bay qua mạng, chiếm đoạt tài sản của các bị hại với số tiền khá lớn. Dù đây không phải là thủ đoạn mới, song nhiều người lại thiếu sự kiểm chứng thông tin, trở thành nạn nhân của loạt tội phạm này. Gia đình chị Hồ Thị Mỹ Hiền ở xã Đồng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình là nạn nhân của vụ án lừa đảo bán vé máy bay qua mạng. Con gái chị đang lao động tại Đức, khi có nhu cầu về nhà đã lên mạng xã hội để tìm mua vé máy bay giá rẻ. Tuy nhiên, sau khi chuyển hơn 40 triệu đồng cho đối tượng.
không ít đối tượng đã lập các tài khoản facebook để bán vay máy bay qua mạng

Trần Như Hảo thì vui lòng liên hệ với đồng chí Phan Bảo Toàn, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, số điện thoại 0964 585777 để phục vụ công tác điều tra mở rộng vụ án.
Những ngày vừa qua đã có hàng loạt phản hồi về việc hóa đơn tiền điện của nhiều khách hàng tại thành phố Hà Nội tăng cao, thậm chí gấp 2 lần so với các tháng trước đó.
Có ý kiến cho rằng việc hóa đơn điện tăng cao.
Đến từ việc Điện lực tp Hà Nội EVN Hà Nội thay đổi lịch ghi chỉ số công tơ.
Phản hồi về vấn đề này, EVN Hà Nội khẳng định việc thay đổi lịch ghi chỉ số điện không ảnh hưởng tới quyền lợi của khách hàng.
EVN Hà Nội khẳng định cam kết đảm bảo đúng quyền lợi của khách hàng.
Việc tính tiền theo bậc thang lũy tiến không có sự thay đổi so với trước.
Theo EVN Hà Nội, trước đây, lịch ghi chỉ số công tơ điện trên địa bàn Hà Nội diễn ra từ ngày 3 đến ngày 20 hàng tháng tùy địa bàn.
Tuy nhiên, từ ngày 29 tháng 2 năm 2024, EVN Hà Nội triển khai thay đổi lịch ghi chỉ số công tơ về ngày cuối tháng.
Vì thế số ngày tính tiền điện của đợt này tăng từ 30 ngày nâng lên thành 57 ngày.
Số tiền điện khách hàng phải trả cho cả tháng 1 và tháng 2 nên hóa đơn tiền điện gần gấp đôi so với tháng trước.
Trước băn khoăn của người tiêu dùng về lượng điện tiêu thụ của khách hàng trong thời gian tăng thêm.
Sẽ ảnh hưởng đến quyền lợi khách hàng khi tính giá điện sử dụng theo.
Thang, EVN Hà Nội khẳng định quyền lợi của khách hàng luôn được đảm bảo do mức sử dụng điện sinh hoạt của từng bậc.
Được điều chỉnh theo số ngày thực tế của kỳ ghi chỉ số công tơ trong tháng có thay đổi.
Theo EVN Hà Nội, khách hàng có thể kiểm tra sản lượng điện, sử dụng công cụ tính hóa đơn tiền điện trực tuyến.
Để tra cứu và tính hóa đơn tiền điện hàng tháng.
Lượng điện năng ghi nhận để tính hóa đơn tiền điện trong tháng dịch chuyển sẽ nhiều hơn so với hóa đơn tiền điện của những tháng trước.
Các tháng tiếp theo đó sẽ trở lại bình thường.
Bộ Xây dựng đang lấy ý kiến về dự thảo nghị định về phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Trong đó có nội dung đề xuất nới điều kiện về thu nhập đối với người mua.
Theo đó, đối với điều kiện về thu nhập của người mua nhà ở xã hội được đề xuất trong dự thảo nghị định về phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Phải đáp ứng điều kiện thu nhập bình quân hàng tháng của người đứng đơn và vợ hoặc chồng của người đó.
Không quá 15 triệu đồng một tháng, tính theo bảng tiền công, tiền lương do cơ quan đơn vị nơi đối tượng làm việc xác nhận.
Thời hạn xác định điều kiện về thu nhập trong 3 năm trước, liền kề năm được xét mua, thuê mua nhà ở xã hội.
Như vậy, đối chiếu với quy định cũ, mức thu nhập của người mua nhà ở xã hội đã được Bộ Xây dựng đề xuất tăng lên thêm 4 triệu so với mức quy định trước đây.
Ngoài những thay đổi nêu trên, dự thảo nghị định còn đề xuất một loạt thay đổi về quỹ đất để xây dựng nhà ở xã hội trong dự án đầu tư xây dựng nhà ở thương mại.
Ưu đãi chủ đầu tư dự án đầu tư xây dựng nhà ở xã hội, về loại nhà và tiêu chuẩn diện tích nhà ở xã hội, về xác định giá bán, giá cho thuê mua, giá cho thuê nhà ở xã hội, về trình tự thủ tục bán, cho thuê mua, cho thuê nhà ở xã hội.
Khi nới điều kiện như vậy, không chỉ tạo điều kiện cho người dân được tiếp cận tốt hơn với chính sách nhà ở, mà còn giúp các chủ đầu tư mở rộng thêm khách hàng, từ đó xây dựng kế hoạch đầu tư kinh doanh.
Sáng nay ngày 5 tháng 3, lãi suất huy động tại một số ngân hàng tiếp tục được điều chỉnh giảm.
Cụ thể, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank vừa giảm 0,2% một năm lãi suất huy động đối với tiền gửi trực tuyến kỳ hạn từ 6 đến 9 tháng và kỳ hạn 24 tháng.
Đưa lãi suất áp dụng tại các kỳ hạn này xuống còn lần lượt là 3% một năm và 4,8% một năm.
Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank là ngân hàng đầu tiên trong nhóm các ngân hàng lớn Big Four điều chỉnh lãi suất kể từ đầu tháng 3 tới nay.
Không chỉ riêng Agribank, một số ngân hàng cũng đã.
Có điều chỉnh như Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu ACB, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bản Việt BB Bank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bảo Việt Bảo Việt Bank, Ngân hàng Thương mại trách nhiệm hữu hạn một thành viên dầu khí toàn cầu GP Bank.
Dự báo về xu hướng lãi suất, các chuyên gia của Trung tâm Phân tích Cổ phần Công ty Cổ phần Chứng khoán SSI cho rằng Ngân hàng Nhà nước vẫn còn dư địa cho giảm lãi suất điều hành thêm một lần nữa.
Tuy nhiên, lãi suất tiền gửi sẽ khó tiếp tục giảm mạnh.
SSI dự báo lãi suất tiền gửi 12 tháng vào cuối năm 2024 ở mức khoảng 5,5% một năm, tăng 50 điểm cơ bản so với năm 2023.
Trong khi đó, lãi suất cho vay đối với các khoản vay hiện tại có thể có khả năng giảm thêm 50 đến 100 điểm cơ bản trong nửa đầu năm 2024.
tuy nhiên lãi suất cho vai đối với các khoản vai hiện tại có thể có khả năng giảm thêm năm mươi đến một trăm linh điểm cơ bản trong nửa đầu năm hai nghìn hai mươi bốn
Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các cấp ủy, tổ chức Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện hiệu quả một số nội dung, tổ chức quán triệt tuyên truyền sâu rộng để cán bộ, đảng viên và nhân dân nhận thức rõ quan điểm, mục tiêu, nguyên tắc, lộ trình sắp xếp các đơn vị, xem xét toàn diện, căn cứ vào thực tiễn và các yếu tố tác động có liên quan, các mặt thuận lợi, khó khăn, các yếu tố đặc thù của Thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời dựa theo chỉ thị của các cơ quan đơn vị trên cần.
Chỉ đạo rà soát, đánh giá và tham mưu giải quyết chế độ chính sách đối với cán bộ công chức không thể bố trí, sắp xếp được việc làm khác, giải quyết về vấn đề tài sản, trụ sở làm việc.
Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu việc sắp xếp không gây xáo trộn lớn, ảnh hưởng đến đời sống người dân, sự ổn định và phát triển của thành phố.
Ngoài ra còn phải sắp xếp kiện toàn tổ chức bộ máy của cơ quan tổ chức sau sắp xếp đơn vị hành chính cùng nhau để mạnh thực hiện tinh giảm biên chế.
Hệ thống lại đội ngũ cán bộ, công chức viên chức theo vị trí việc làm, linh hoạt vận dụng thực hiện chính sách thuộc khối chính quyền địa phương.
Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo Sở Nội vụ tiếp nhận, tổng hợp, tham mưu xử lý các vấn đề liên quan đến việc sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã.
Kịp thời hướng dẫn cập nhật thông tin và có các biện pháp cần thiết để bảo đảm thực hiện sắp xếp đồng bộ hiệu quả, đảm bảo các quy định.
Ban Tuyên giáo Thành ủy chỉ đạo các cơ quan truyền thông của thành phố Hồ Chí Minh tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến chủ trương, mục đích của việc sắp xếp để cán bộ, đảng viên và nhân dân đồng thuận, thống nhất thực hiện.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các đơn vị kiểm tra, quản lý chặt chẽ xuất hóa đơn điện tử từng lần bán hàng của các doanh nghiệp.
Cửa hàng kinh doanh bán lẻ xăng dầu trên địa bàn.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao cho Cục Thuế thành phố chủ trì phối hợp với các sở, ngành liên quan.
Lập kế hoạch kiểm tra liên ngành về việc xuất hóa đơn điện tử từng lần bán hàng của các doanh nghiệp.
Cửa hàng kinh doanh bán lẻ xăng dầu trên địa bàn.
Đồng thời, kiểm tra việc triển khai phát hành hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng.
Kết nối với cơ quan thuế, xử lý nghiêm theo quy định đối với các trường hợp không thực hiện hoặc cố tình không thực hiện.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao Sở Công Thương chủ trì, phối hợp với các cơ quan quản lý thị trường.
Công an và các cơ quan liên quan thực hiện giám sát chặt chẽ, tổ chức việc kiểm tra việc chấp hành quy định pháp luật.
Về kinh doanh xăng dầu của các đơn vị kinh doanh xăng dầu trên địa bàn.
Nghĩa vụ của thương nhân kinh doanh xăng dầu đối với cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Cùng với đó, sở và các đơn vị liên quan phối hợp với các cơ quan thuế nắm bắt thực trạng triển khai hóa đơn điện tử.
Tình hình kiểm tra, giám sát và xử lý các vi phạm pháp luật về hóa đơn điện tử.
Theo từng lần bán hàng của đơn vị kinh doanh xăng dầu.
Mục đích để quản lý chặt chẽ, xử lý nghiêm các trường hợp không tuân thủ quy định.
Tạo sự minh bạch cho môi trường kinh doanh.
Trước đó, tại thành phố Hồ Chí Minh và một số địa bàn khác, nhiều doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu.
Có dấu hiệu không tuân thủ quy định pháp luật đã bị cơ quan chức năng kiểm tra và xử lý.
ngày hội tứ về các bạn
Tuyển sinh hướng nghiệp 2024 ở thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tại trường Đại học Bách Khoa.
Nhằm giải đáp thắc mắc tuyển sinh và nhu cầu du học của các sinh viên tại trường.
Theo yêu cầu của Bộ Giáo dục Đào tạo, các trường xây dựng quy chế tuyển sinh.
Và đề án tuyển sinh cụ thể, công bố các phương thức tuyển sinh.
Các thời hạn và quy trình cần thiết trong quá trình tuyển sinh.
Ngoài ra, được sự hướng dẫn tận tình và sự góp ý của các giảng viên.
Và dành những lời khuyên gửi đến phụ huynh về chọn hướng đi cho các em.
Khi các em có hứng thú thì các em mới thành công.
Còn các em không có hứng thú, các em không thành công.
Dù thầy phụ huynh có ép các em đi chăng nữa thì các em cũng không học được.
Chúng ta ngồi lắng lại để nghe các em nói những cái gì các em nghĩ.
Chúng ta hãy chia sẻ với các em để tìm ra một hướng đi tốt nhất.
Để các em phát huy được năng lực của bản thân.
Và phụ huynh đừng quá lo lắng.
Mình chỉ lo lắng là các em không định hướng được cho một tương lai của các em thôi.
Còn nếu như các em đã định hướng được thì quý vị phụ huynh là nên đồng hành với các em.
Và nên chia sẻ với các em để chúng ta tìm cho các em một tương lai tốt đẹp nhất.
Quy trình, phương thức, hình thức xét tuyển của đại học năm 2024.
Cơ bản giữ ổn định như năm 2023 theo quy chế hiện hành.
Hiện nay, các cơ sở giáo dục đại học tự chủ sử dụng nhiều phương thức tuyển sinh khác nhau.
Nay thì trường vẫn sẽ giữ 5 phương thức tuyển sinh.
Lớn vẫn sẽ là đánh giá năng lực sẽ chiếm.
Từ 70 tới 75%, nên là trường vẫn sẽ khuyến khích các bạn thi đánh giá năng lực để có thể đậu vào Bách Khoa.
Về điểm trung học phổ thông thì sẽ khoảng từ
Và phần còn lại sẽ là học bạ sẽ chiếm phần nhỏ thôi.
Em thấy năm nay thì các bạn quan tâm tới Bách khoa khá là nhiều.
Ngày hội tuyển sinh được tổ chức ở Đại học Bách Khoa.
Với hơn 200 gian tư vấn từ các trường đại học, cao đẳng, cơ sở giáo dục trong nước tham gia.
Đã thu hút nhiều học sinh cấp 3 ở các khu vực thành phố.
Và các tỉnh lân cận đến tham gia.
Tại đây, mọi người có thể tìm hiểu rất nhiều ngành nghề phù hợp với bản thân trong tương lai.
Ngày hội tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp tại trường.
Tư vấn du học về các trường tại Mỹ, Úc, Canada.
Năm nay thì thấy có rất là nhiều gian hàng.
Tại vì mỗi năm cô đều dẫn học sinh đi trên đây.
Thì thấy năm nay có rất là nhiều trường cùng tham gia.
Khi đi thì các em học sinh cũng hào hứng lắm.
Năm nay trường đi 9 xe là cỡ khoảng 450 học sinh.
Mình chưa có một cái kiến thức nhất định.
Vấn đề du học thì khi trong cái quá trình mình tìm hiểu.
Nó sẽ rất là mất thời gian, công sức.
Cũng như là một phần nào đó ở một số cái trung tâm.
Thì nó sẽ tốn thêm tiền bạc nữa.
Cho nên là khi mà được trường Đại học Bách Khoa.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức một cái ngày hội vừa có tư vấn liên quan tới tuyển sinh.
Cũng như là tư vấn liên quan tới du học như thế này.
Thì em cảm thấy khá là hào hứng.
Năm 2024, các trường quân đội sẽ đa dạng các phương thức xét tuyển.
Ngoài phương thức xét tuyển truyền thống.
Như xét tuyển điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm nay, nhiều trường quân đội sẽ xét tuyển.
Dựa trên kết quả thi đánh giá năng lực.
Của Đại học Quốc gia Hà Nội và Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Hoặc xét tuyển dựa vào điểm học bạ.
Trong bối cảnh nguồn cung căn hộ tại tp hcm.
Năm 2023 thấp kỷ lục trong 10 năm qua.
Thị trường đang đối mặt với nguồn cung khan hiếm.
Đã kéo giá nhà ngày càng đắt đỏ.
Theo số liệu của Savills Việt Nam cho thấy.
Nguồn cung căn hộ tại tp hcm chỉ đạt 10.700 căn.
Vào năm 2023 và thị trường chỉ ghi nhận 6.300 giao dịch.
Lượng giao dịch căn hộ giảm liên tục 7% mỗi năm.
Trong một thập kỷ qua.
Nếu loại trừ nguồn cung mới, giao dịch thị trường vẫn yếu.
Khi chỉ có 670 căn được bán ra, tương ứng mức hấp thụ.
Năm 2023, thành phố Hồ Chí Minh không còn các sản phẩm nhà dưới 2 tỷ đồng.
nguồn cung mới chỉ có sáu trăm bảy mươi căn được bán ra
Các giao dịch thuộc phân khúc từ 2 đến 5 tỷ đồng.
Trong năm nay, 96% nguồn cung tương lai nằm ở các tỉnh giáp ranh.
Như Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Có giá phân khúc nằm dưới 5 tỷ đồng một căn.
Xa hơn là giai đoạn năm 2024 đến năm hai nghìn hai mươi năm.
Lượng căn hộ giá 2 đến 5 tỷ đồng ngày càng khang hiếm.
Nguồn cung tập trung ở các phân khúc đắt tiền.
Từ 5 đến 10 tỷ đồng một căn.
Với tốc độ phát triển khá nhanh trong những năm gần đây.
Nguồn cung căn hộ thứ cấp đã được bàn giao.
Và nguồn cung tương lai dự kiến tại các tỉnh lân cận sẽ tăng mạnh.
Tạo ra áp lực cạnh tranh lớn đối với các dự án mới ở tp hcm.
Điều này có thể gây thách thức trong việc thiết lập mức giá.
Cho các dự án mới, đặc biệt là khi chi phí xây dựng.
Và phát triển dự án ngày càng tăng.
Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam vừa có báo cáo.
Về kết quả kinh doanh của các thành viên trong quý I năm 2024.
Tháng đầu năm nay ghi nhận doanh số toàn thị trường.
Chỉ đạt 19.243 chiếc, giảm mạnh đến 50% so với tháng trước đó.
Nhưng tăng 11% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó dòng xe du lịch đạt 14.745 chiếc, giảm 54.
Dòng xe thương mại có 4.390 chiếc được bán ra, giảm 31.
Và dòng xe chuyên dụng tiêu thụ được 108 chiếc.
Giảm 46% so với tháng 12 năm 2023.
Theo VAMA, doanh số ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Tháng 1 năm 2024 vừa qua giảm 59.
Chỉ đạt 9.783 chiếc.
Trong khi đó, ô tô nhập khẩu nguyên chiếc ghi nhận.
Mức sụt giảm ít hơn, khoảng 36% với 9.460 chiếc.
Hai hãng xe có doanh số trong tháng đầu năm 2024 giảm mạnh.
Là Toyota và Hyundai với mức giảm lần lượt là 70% và 68.
So với tháng cuối năm 2023.
Trong đó Toyota chỉ tiêu thụ được 2.344 ô tô.
Và Hyundai bán được 3.569 chiếc trong tháng 1 năm 2024.
một số hãng khác sụt giảm khoảng năm mươi sáu mươi
bao gồm hai chiếc và hai chiếc
Mitsubishi bán được 1.793 chiếc, Ford bán được 2.671 chiếc.
Kia 2.369 chiếc, Mazda 1.972 chiếc trong cả tháng 1 vừa qua.
Theo dự đoán của nền tảng số liệu thị trường thương mại điện tử.
Magic vn, ngành này sẽ tiếp tục có sức hấp dẫn với nền kinh tế.
Tuy nhiên, có nhiều thay đổi trong hành vi của người tiêu dùng.
Và cách thức bán hàng.
Yêu cầu nền tảng cũng như là nhà bán phải nắm bắt.
Và từ đó tăng khả năng cải thiện doanh thu.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Theo Metric, dựa theo nghiên cứu của Meta, công ty mẹ của Facebook.
thế hệ baby boomers thứ hai những người sinh ra trong giai đoạn một nghìn chín trăm năm mươi sáu một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Đang có xu hướng sử dụng di động và mạng xã hội ngày một nhiều hơn.
Ngay cả trên nền tảng TikTok, nơi vốn được gắn mác dành cho thanh thiếu niên.
Cũng chứng kiến sự tăng trưởng chóng mặt của người dùng Boomer thế hệ 2.
Năm 2020, chỉ có 7,1% lượng người trên 50 tuổi dùng TikTok tại Mỹ.
Tức khoảng 7,1 triệu người.
Thì tới năm 2023, con số này đã lên tới 21 triệu người dùng, tức 14%.
Chính vì thế, các doanh nghiệp thương hiệu có thể hướng các sản phẩm.
Tới nhóm khách hàng tiềm năng này trên các kênh trực tuyến.
Thay vì chỉ tập trung vào thế hệ Gen Y hay Gen Z như trước đây.
Trước đây là đối tượng của khách hàng thương mại điện tử là những cái đối tượng khách hàng.
Có tìm hiểu biết về công nghệ thông tin, chúng ta biết sử dụng máy vi tính.
Nhưng mà hiện tại rồi chúng ta có những cái sàn điện tử.
Rất là quen thuộc như Tiki, Lazada và Shopee. Và.
Nhưng mà khoảng chừng 3 năm gần đây chúng ta chứng kiến cái sự trỗi dậy rất là mạnh mẽ.
Và với cái doanh số mà tăng trưởng bằng rất là nhiều các sàn các cộng lại đó là TikTok Shop.
Thì đây là một cái sàn là dành cho tất cả các đối tượng.
Bao gồm cả giới trẻ lẫn đối tượng mà mình nói là đã trước đó chưa có hiểu biết về công nghệ.
Sẽ ảnh hưởng tới cái việc thương mại điện tử Việt Nam sẽ tăng trưởng hơn trong năm tới.
Cũng theo Matrix.vn, năm 2024.
Xu hướng doanh nghiệp sản xuất sẽ bán hàng trực tiếp đến người tiêu dùng.
Mà không cần qua nhà phân phối sẽ tiếp tục trở nên phổ biến hơn.
Điều này cho phép nhà sản xuất kiểm soát toàn diện quy trình hoạt động.
Như sản xuất, marketing và bán hàng.
Đồng thời chi phí trung gian giảm tới mức tối đa, giúp biên lợi nhuận cao hơn.
Trung bình trong cái hành trình của người tiêu dùng ấy.
Khi mà nếu mà họ chỉ offline thôi thì họ chỉ có khoảng 15 điểm tương tác.
Nhưng bây giờ họ có online rồi thì nó còn hơn 30 điểm có thể tương tác.
Trung bình nhé, của các ngành hàng.
Vậy thì khi có nhiều điểm mà có thể tương tác với người tiêu dùng như vậy.
Thì một doanh nghiệp thực sự là rất là khó.
Nếu mà họ tôi phải làm gì và họ tự mày mò, đúng không ạ?
Thì chỉ có cách là họ hợp tác với các đối tác bên ngoài.
Những cái đối tác có những cái giải pháp công nghệ về marketing, công nghệ về bán hàng, vân vân.
Thì họ mới có thể ứng dụng tương tác nhanh hơn để áp dụng vào doanh nghiệp của mình.
Để có thể tương tác tốt hơn với người tiêu dùng.
Xu hướng thứ ba là thương mại điện tử gắn với phát triển bền vững.
Người mua sắm online đang có xu hướng thiện cảm.
Và ưu tiên sử dụng các sản phẩm của thương hiệu được thể hiện với trách nhiệm môi trường xã hội.
chính vì thế doanh nghiệp sản xuất trong năm hai nghìn hai mươi
Có thể tạo thêm sản phẩm thân thiện môi trường, sử dụng vật liệu đóng gói bền vững.
Tìm nguồn sản phẩm từ nhà cung cấp đảm bảo các quy tắc về đạo đức.
Ngoài ra, trí tuệ nhân tạo AI và Machine Learning học máy và phân tích Big Data.
Đã và đang tiếp tục mang lại nhiều lợi ích cho các doanh nghiệp kinh doanh trên thương mại điện tử.
Khi mà nói về các hoạt động về bền vững.
Thì chúng ta mang lại những cái giá trị thương hiệu cho những cái hoạt động về digital marketing.
Đưa ra những cái yếu tố mà giúp cho các doanh nghiệp khi có những cái sự cố nhất thời như thời gian vừa qua.
Thì cũng có thể đi ngang hoặc là vẫn tăng trưởng tốt.
Vì chúng ta nhìn nhận cái hoạt động về digital marketing của chúng ta trong thời gian hiện tại.
Sắp tới thì chúng ta nhìn thấy yếu tố về liên quan đến văn hóa.
Về con người.
Để phát triển những cái hoạt động đó mang tính chất bền vững hơn.
Theo Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số, năm
Thương mại điện tử Việt Nam tăng trưởng 25% và nằm trong top đầu của thế giới.
Metric.vn thống kê, mô hình kinh doanh giao dịch thương mại giữa doanh nghiệp và người tiêu dùng năm 2023.
Trên sàn thương mại điện tử đăng ký tại Việt Nam đạt 498,9 ngàn tỷ đồng.
Trong đó 5 sàn thương mại điện tử là Shopee, Lazada, Tiki, Sendo, TikTok Shop.
Đạt 232,2 ngàn tỷ đồng.
Chiếm tỷ lệ 47.
Các ông lớn đã tăng đáng kể thị phần so với năm 2021 khi họ chỉ chiếm 31,4% tổng doanh thu toàn thị trường.